Hôm nay ngày 2 tháng 4 là ngày thế giới nhận biết về tự kỷ.
Liên Hợp Quốc chọn ngày này với mục đích tăng cường nhận thức, sự chia sẻ của cộng đồng đối với trẻ tự kỷ.
Các nghiên cứu gần đây cho thấy rằng các cá nhân tự kỷ phản ứng tích cực với âm nhạc.
Qua việc thể hiện sự quan tâm và đáp ứng tốt với âm nhạc.
Từ đó nhiều người hy vọng rằng âm nhạc sẽ là cầu nối để những người tự kỷ có thể hòa nhập với xã hội.
Em bé 7 tuổi này được chẩn đoán mắc chứng tự kỷ từ khi 2 tuổi.
Theo gia đình, trước khi được tiếp xúc với âm nhạc, bé không thể phân biệt các màu sắc và các hoạt động bàn tay khá khó khăn.
Từ khi tiếp xúc với âm nhạc trị liệu, bé đã có những tiến bộ đáng kể.
Bé giao tiếp thì bây giờ khá rõ rệt hơn.
Từ khi mà ghép rồi khi học nhạc, cháu về cháu cũng thỉnh thoảng cháu cũng hát này, rồi là cháu cũng tay đánh cầm cái que gõ vào những cái thanh ở nhà.
Nhận biết được tốt hơn.
Màu sắc cháu rõ rệt hơn.
Theo thống kê trên thế giới, cứ 160 trẻ em được đánh giá thì có một trẻ được kết luận nằm trong phổ tự kỷ.
Và con số này đang có xu hướng gia tăng.
Trẻ tự kỷ sẽ gặp phải những khó khăn trong cách tương tác xã hội, cách giao tiếp với mọi người hoặc trong hành vi thường ngày.
Theo các chuyên gia, âm nhạc sẽ tác động trực tiếp vào các chức năng của não bộ, giúp bé cải thiện những vùng não bị khiếm khuyết.
Liệu pháp âm nhạc còn cho phép những người không có ngôn ngữ.
Giao tiếp, tham gia và thể hiện mình không bằng lời nói.
Từ đó giúp nâng cao nhận thức, kỹ năng vận động, giao tiếp và cảm xúc của trẻ thông qua những giai điệu.
trẻ tự kỷ có thể giúp đỡ giúp đỡ giúp đỡ giúp đỡ giúp đỡ
Nhạc thì trị liệu âm nhạc là dùng để khắc phục các khiếm khuyết của trẻ.
Ví dụ như là việc sử dụng các ngón tay này, hoặc là kích thích để cho các bạn phát âm ra.
Đôi khi là các bạn ấy có thể nói được nhưng mà chưa có cố gắng thì dùng âm nhạc để các bạn.
Họ không cần hát theo lời, chỉ kể cả ê a theo tiếng nhạc thôi.
Và từ đấy các bạn kích thích, các bạn giao tiếp, các bạn vui vẻ với nhau.
Có tiếng nhạc các bạn ấy có thể hứng khởi hơn, vui vẻ hơn.
Vì thế là các bạn có thể giải phóng hình thể, có thể vận động được nhiều hơn.
Cũng như chúng ta thôi, các trẻ tự kỷ cũng có một cái khả năng cảm thụ, cảm nhận âm nhạc rất là tốt.
Và âm nhạc nó lôi cuốn được các cái cháu bị tự kỷ.
Và thông qua cái âm nhạc thì chúng ta có thể dạy các cháu rất là nhiều các kỹ năng sống.
Nghệ thuật với sức mạnh vô biên của nó không chỉ nâng đỡ đời sống tinh thần của những người bình thường mà còn có thể làm thay đổi cuộc đời của những đứa trẻ tự kỷ.